Hiện nay Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách với việc không phân biệt các vùng đỏ, vàng, xanh.
Và nhanh chóng gỡ bỏ nhiều chốt chặn được lập lên trước đó.
Chỉ kiểm soát 23 chốt tại các cửa ngõ lớn ra vào thành phố.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn nhiều chốt chặn chưa được tháo rỡ hay chỉ tháo rỡ một phần.
Gây mất mỹ quan đô thị và ảnh hưởng đến đời sống của người dân khu vực.
Ngõ 612/50 phố Ngọc Khánh.
Hàng loạt phương tiện phải quay đầu khi gặp chốt cứng.
Còn nhiều người dân khu vực vẫn thản nhiên không đeo khẩu trang.
Luồn lách qua hàng rào để qua chốt.
Chung tình trạng này là chốt cứng trên phố Thảo Lão.
Vậy những chốt này có tác dụng gì?
Kiểm soát dịch bệnh hay cản trở người đi đường.
Không thể vô lý giữa một cái.
Con dốc Thọ Lão là sinh hoạt của khoảng bao nhiêu nghìn hộ dân.
Mà lại ngăn cách như thế này ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người dân đi lại.
Chúng tôi là những người dân thì chấp hành trong cái đợt dịch vừa rồi là nghiêm chỉnh.
Nhưng mà khi đã có chủ trương tôi cứ nghĩ là cái này phải mở ra để dân sinh hoạt động cho nó bình thường.
Cứ vào đây mà đến lúc chặn này thì lại phải đi vòng.
Một số khu vực khác thì ngay khi có chỉ thị mới của thành phố.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tháo các hàng rào chắn cứng.
Thu dọn vật liệu.
Trả lại đường phố cho người dân di chuyển dễ dàng.
Chỉ còn duy trì các chốt cứng.
Đối với các địa bàn giáp danh.
Các khu vực phát hiện có ca lây nhiễm trong cộng đồng hoặc các khu phong tỏa.
Và được biết thì hiện nay phường Vĩnh Hưng cũng đang có các ca F0 giáp ranh với phường Vĩnh Tuy.
Do đó thì đối với các chốt cứng tại khu vực giáp danh này.
Chúng tôi tiếp tục duy trì và có cử cắt cử lực lượng.
Công an, dân quân và cũng như là tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên túc trực 24 trên.
Để đảm bảo bảo vệ cái vùng xanh.
Việc duy trì kiểm soát bảo vệ thành quả chống dịch là tốt.
Thế nhưng không phải vì thế mà quá lo lắng.
Áp dụng quá khắt khe.
Dập khuôn các biện pháp cũ.
Đặc biệt là trong trạng thái nới lỏng giãn cách.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt đi lại của người dân.